Ngày 12 tháng 6, bốn căn nhà của ba hộ sản xuất kinh doanh ở ấp Lạch Vàm, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Bị nhấn chìm dưới lòng sông, thiệt hại ước tính gần 4 tỷ đồng, rất may không có thương vong về người.
Vụ việc sạt lở đất gây hư hỏng khoảng 30 mét lộ bê tông. Hiện nhiều đoạn lộ ở đây cũng xuất hiện những vết nứt.
Báo hiệu sạt lở vẫn còn diễn biến phức tạp, nhất là trong mùa mưa.
Ubnd xã Đất Mũi tiếp tục cảnh báo đỏ để hộ dân di chuyển đồ đạc đến nơi an toàn.
Sau vụ sạt lở, lãnh đạo huyện Ngọc Hiển, Ủy ban nhân dân xã Đất Mũi đã đến hiện trường.
Và cử các lực lượng chức năng bảo đảm an ninh, giúp nhân dân thu gom đồ đạc di chuyển đến nơi an toàn.
Tuy nhiên do nước dâng cao và đêm tối nên việc hỗ trợ gặp rất nhiều khó khăn.